Ngày 5 tháng 10, lãnh đạo thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết đã ký quyết định xử phạt hành chính trong lĩnh vực môi trường.
Với 5 doanh nghiệp cơ sở sản xuất xả chất thải ra suối Cây Sao, khiến cho nước con suối này đổi màu liên tục.
Các doanh nghiệp cơ sở bị xử phạt gồm Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Nano Doan Quan Việt Nam.
Chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn In Khuê Trân, công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Thượng Hồng.
Cơ sở sản xuất của ông Nguyễn Trọng Phương và ông Lê Thanh Tuấn.
Tổng số tiền bị phạt gần 200 triệu đồng.
Lãnh đạo thành phố Dĩ An cũng vận động 5 đơn vị cơ sở sản xuất di rời vào các khu công nghiệp hoạt động thực hiện đúng quy định về môi trường.
Trước đó, theo phản ánh của người dân, suối Cây Sao dài 1,9 km thuộc địa phận khu phố Tân Phước, phường Tân Bình liên tục đổi màu và bốc mùi khó chịu.
Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Dĩ An đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân địa phương tiến hành khảo sát kiểm tra, xác định nguyên nhân gây ô nhiễm suối Cây Sao do tình trạng xả nước thải không qua xử lý của tổ chức và cá nhân.